Kỳ nghỉ lễ đầu năm 2018, tỉnh Lào Cai đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc để giới thiệu tới du khách về vẻ đẹp con người cũng như bản sắc văn hóa các dân tộc tại huyện Sapa.
Mặc dù thời tiết khá lạnh nhưng vẫn có rất đông du khách chọn Sapa là điểm đến trong dịp nghỉ lễ năm mới.
Theo ước tính, trong 3 ngày nghỉ lễ có hơn 35.000 lượt du khách đến tham quan và trải nghiệm tại Sapa.
Các hoạt động văn hóa năm mới 2018 được huyện Sapa, tỉnh Lào Cai tổ chức lồng ghép với chuỗi các hoạt động trong chương trình lễ hội mùa đông Sapa nên đã thu hút đông đảo du khách đến tham quan trải nghiệm.
Mặc dù lượng khách đến khá đông, tuy nhiên do đã chuẩn bị từ trước nên tại Sapa trong những ngày nghỉ lễ không xảy ra tình trạng tăng giá các dịch vụ.
Bên cạnh đó, huyện Sapa cũng phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đẩy mạnh thông tin, quảng bá.
Du lịch đến du khách, tăng cường quản lý các dịch vụ du lịch, bảo đảm an ninh, an toàn cho du khách đến tham quan.
Theo ước tính, có hơn 35 lượt du khách đến với Sapa trong 3 ngày nghỉ lễ.
Nâng tổng số du khách đến với Lào Cai trong năm 2017 lên khoảng 3,5 triệu lượt người.
Tăng 28% so với năm 2016.
Trong đó, du khách tập trung đông nhất tại các điểm như cáp treo Phan Xipang.
Khu du lịch núi Hàm Rồng, khu du lịch Cát Cát, Thác Bạc, Thác Tình Yêu.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ đậm đà bản sắc cùng với thiên đường tuyết rơi.
Đã mang lại cho du khách muôn phương được trải nghiệm không khí mùa đông đặc biệt tại Sapa.
Trong cái dịp Tết Dương lịch này thì cũng là nằm trong cái chương trình cuối cùng của năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc.
Thì chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Sapa tổ chức cái lễ hội mùa đông.
Trong đó thì có một loạt các hoạt động diễn ra.
Đối với các nhà hàng khách sạn thì chúng tôi cũng đã có những cái thông báo của Ủy ban nhân dân huyện để chuẩn bị.
Cũng như là làm cái việc niêm yết giá cho du khách không nâng giá.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng cũng đã tăng cường tuần tra, kiểm soát các xe ra vào thị trấn Sapa.
Xử lý nghiêm các xe dù đón trả khách sai quy định.
Bố trí phân luồng và chỗ đỗ xe cho du khách, tạo cảnh quan thoáng đãng và thân thiện.